Chúng tôi theo chân cán bộ Trung tâm Kỹ thuật Nông nghiệp thành phố Hội An đến các nhà vườn trên địa bàn thành phố để ghi nhận không khí tất bật của nhà nông chuẩn bị cho vụ hoa Tết.
Hoa Tết ở Hội An chủ yếu vẫn là các loại quất, cúc và mai. Đây là những sản phẩm nổi tiếng và được khách hàng trong ngoài địa bàn ưa chuộng.
Trong đó, cây quất được xem là thế mạnh của các nhà vườn ở Hội An.
Từ cây quất, người trồng hoa và các nghệ nhân có thể tạo ra các sản phẩm quất chậu, quất cảnh, quất thế.
Riêng năm 2018, toàn thành phố trồng khoảng 122.000 cây quất chậu phục vụ Tết.
Cây quất còn gọi là quật hay tắc là loại cây kiểng được nhiều gia đình ưa chuộng làm cảnh ngày Tết với mong muốn tài lộc và sự sum vầy.
Và là thú chơi cây cảnh truyền thống mỗi độ.
Tết đến xuân về ở Hội An và nhiều địa phương trong cả nước.
Làng hoa Thanh Hà là địa bàn trọng điểm trồng hoa cây cảnh của thành phố Hội An.
Nơi đây có khoảng 176 hộ với 320 lao động chuyên trồng hoa, cây cảnh phục vụ Tết trên diện tích 266.000 m2.
Là phường nằm giáp danh trung tâm phố cổ, sức hút từ các hoạt động du lịch, bất động sản.

Cuốn qua nhiều khu vực trên địa bàn thành phố, khiến cho diện tích đất nông nghiệp ngày một thu hẹp.
Nhưng người trồng hoa ở Thanh Hà vẫn giữ lại từng mảnh vườn, thửa ruộng để tiếp tục theo đuổi nghề trồng hoa cây cảnh truyền thống của cha ông.
Anh Nguyễn Thanh Liêm, năm nay 47 tuổi, đã có hơn 20 năm làm nghề trồng quất.
Anh được xem là một trong những ông vua quất cảnh ở Hội An.
Khi lúc nào cũng sở hữu khoảng 1.600 gốc quất hơn 4 năm tuổi và 1.000 cây quất giống.
Anh Liêm cho biết sự khác biệt và làm nên thương hiệu của cây quất Hội An so với cây quất ở các địa phương khác.
Đó là cây quất Hội An có thể chơi Tết đến tháng 2 âm lịch mà không rụng quả, thối quả, thối gốc hay vàng lá.
Cây quất chơi.
Tết năm này có thể chăm sóc chơi cho các Tết năm sau.
Cây quất càng lâu năm càng có giá trị và giá thành càng cao.
Ở nhiều địa phương khác trong cả nước, quất chơi Tết xong đều vứt bỏ.
Nhưng riêng cây quất Hội An đều được các nhà vườn thu mua lại để giữ nguồn gen và tiến hành chăm sóc lại để phục vụ cho mùa Tết năm sau.
Để đạt được yêu cầu này, cây quất Hội An.
Ngoài yếu tố về nguồn giống, đất đai, thổ nhưỡng, kỹ thuật chăm sóc.
Thì điều khác biệt đó là cây quất giống đều được trồng ở ngoài đất trong suốt 3 năm.
Hàng cách hàng 1 mét và được chăm sóc cẩn thận để tránh ngã đổ, cong thân.
Sau 3 năm, cây quất được chuyển vào chậu, tùy vào giống quất to hay nhỏ mà chọn kích thước chậu cho hợp lý để chăm sóc và giúp cây đủ chất dinh dưỡng.
Tùy theo kích cỡ.
Các chậu quất phải đặt cách nhau 1 đến 2 mét để cây quất có không gian phát triển và hấp thụ ánh sáng tốt.
Quất ưa sáng, thích hợp với thời tiết nắng giáo.
Quất trồng trong chậu suốt 14 tháng với quy trình chăm sóc đặc biệt và mang nặng bí quyết nghề nghiệp sẽ cho quả.
Vì những địa phương khác thì ra họ trồng ngoài đất họ bứng vô á.
Cái mùa Tết là nói chung mà nó bị hư rễ, nó héo, nó rụng trái, rụng lá.
Còn riêng cái dân Hội An mình á, nói chung mình đào ngồi đất vô.
Mình quá trình mình nuôi ở trong chậu này đã 14 tháng rồi nó mới được.
Nó không có bị hư cái bộ rễ hết, vì cái rễ nó nằm trong cái bộ chậu luôn.
Trước Tết khoảng một tháng là giai đoạn chuyển mùa, diễn biến thời tiết rất thất thường.
Trời có lúc mưa, lúc nắng chỉ trong vòng vài ngày, dễ phát sinh sâu bệnh.
Nên các chủ vườn quất ở Hội An đều tất bật với công việc cắt tỉa và.
Cắt bỏ cành, lá, quả xấu và phòng trừ sâu bệnh.
Mặt khác, giai đoạn này quả đã đậu nên cần cắt tỉa, buộc cột để tạo thế cho cây quất đẹp.
Và chăm sóc tỉ mỉ để trái quất chín vàng đều đúng trong những ngày Tết.
Một cây quất đẹp phải bảo đảm các yêu cầu gốc to, thế vững chãi, quả nhiều.
Xen kẽ có quả to, quả nhỏ, màu vàng chủ đạo.
Điểm vài chùm quả màu xanh.
Và lá tuyệt đối không để vàng hay rụng nhiều.
Năm nay, nhờ thời tiết thuận lợi, quất chậu phát triển tốt, đẹp và cho nhiều quả.
Nên giá thành dự kiến tăng khoảng 20% đến 30% so với năm trước.
Trung bình một chậu quất lớn có giá từ 1,5 đến 1,6 triệu đồng.
Quất chậu nhỏ khoảng 200 đến 300 nghìn đồng.
Giá thuê quất cảnh chơi Tết.
Bình quân hơn 10 triệu đồng cho cây có hình dáng đẹp.
Trong những năm gần đây, bên cạnh cây quất trầu.
Người trồng quất ở Hội An còn có một thú chơi mới đầy sáng tạo từ nghề truyền thống này.
Đó là làm quất tiểu cảnh, phục vụ nhu cầu đa dạng của người tiêu dùng.
5 năm qua, quất tiểu cảnh của anh Trương Hướng ở phường Thanh Hà là một món hàng hiếm ở Hội An.
Mỗi dịp Tết đến, anh làm cả trăm sản phẩm nhưng vẫn không cung ứng đủ cho những người yêu thích.
Giá cả bán ra từ vài trăm nghìn đồng đến vài triệu đồng mỗi sản phẩm.
So với việc trồng quất chậu thì quất tiểu cảnh đòi hỏi sự chăm bón, quy trình kỹ thuật kỹ hơn, tỉ mỉ hơn.
Người làm quất tiểu cảnh cần có sự am hiểu về nghệ thuật tạo hình, tạo dáng kết hợp với việc các kiểu dáng của chậu, bình và trang trí chung quanh.
Để tạo dấu ấn riêng và sự bắt mắt cho từng cây quất tiểu cảnh, không cây nào giống cây nào.
Việc đa dạng sản phẩm của làng nghề trồng quất truyền thống Hội An đã không chỉ mở ra thị trường tiêu thụ mới.
Mà còn thể hiện tính sáng tạo và khả năng thụ hưởng giá trị văn hóa tinh thần của chính người lao động.
Và như thế, quất tiểu cảnh đã và đang trở thành thú chơi mới ở Hội An mỗi dịp xuân về.
Thời gian qua thì rất nhiều cái nông dân cũng đã đầu tư xây dựng để nâng cao cái chất lượng của cây quất cảnh để đáp ứng yêu cầu của thị trường.
Và từ cái nhu cầu thực tế như vậy thì bản thân cũng đã tìm tòi để học hỏi và đã làm được cái sản phẩm này để mà đáp ứng được cái thị hiếu của người tiêu dùng.
Và cái vấn đề này nó đòi hỏi cái sự đầu tư lớn ngay từ đầu năm.
Và phải có cái quá trình chăm sóc, nuôi dưỡng và nuôi hổm để cho nó đảm bảo được cái cây trong quá trình trồng ở cái dạng bonsai tiểu cảnh như thế này.
Mà những như cây quật này thì cũng phải đòi hỏi phải 5, 7 năm.
Mình bứng về rồi mình nuôi trong chậu, giữ cái thế, tạo thế, sau đó.

Cái thời gian rất lâu chứ không phải như cái quật thường.
Suốt 4 năm qua, để tôn vinh nghề trồng quất và người trồng quất, trước Tết Nguyên đán khoảng 2 tuần, thành phố Hội An đều tổ chức Ngày hội quất cảnh.
Đây là hoạt động giới thiệu, giao thương, buôn bán quất Tết với các địa phương trong nước.
Đồng thời cũng là dịp để các nghệ nhân, người trồng quất ở Hội An tiến hành chiết cành để lưu và nhân giống các loại quất quý đẹp của địa phương trước khi mua bán.
Đưa sản phẩm của mình đến với nhiều vùng miền trong cả nước. Sau khi dân thống nhất.
Ngày hội quất cảnh năm nay thu hút gần 40 chủ vườn tham gia trưng bày hơn 100 chậu quất cảnh, quất thế.
Được tạo hình nghệ thuật độc đáo từ những nghệ nhân hàng đầu của làng quất cảnh Cẩm Hà và Thanh Hà.
Ban tổ chức đã ghi nhận cây quất cảnh của ông Nguyễn Bình được trồng khoảng 40 năm.
Có giá chào bán khởi điểm khoảng 32 triệu đồng, là cây quất đẹp và có giá cao nhất.
Ban tổ chức đã bán đấu giá 10 cây quất cảnh, thu về hơn 120 triệu đồng để hỗ trợ người nghèo trên địa bàn đón Tết.
Vì thế, không chỉ góp thêm sắc xuân cho Tết, cây quất còn góp thêm niềm vui cho nhiều gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Hiện nay nó thì có những cái quạt giá cao đó thì hầu hết là cây quạt thế, tuổi đời gần 40 năm. 11 triệu cho giá khởi điểm vòng 3 và có hai công ty nhà Bảy Tâm và Cát Tiên đã đưa giá 12 triệu. Quá trình đó thì hắn có một cái.
Mà người dân ở khu vực miền Trung, Tây Nguyên đều quá quen với hình ảnh cây quất Hội An trong mỗi gia đình.
Tựa như phải có bánh chưng xanh và câu đối đỏ.
Nhìn một chậu quất xanh lá, lộc non, trái vàng ươm chín mọng, hoa trắng li ti mới nở, thoảng chút hương thầm.
Lòng người trào dâng cảm giác hân hoan khi đón mùa xuân mới.
Trong không khí nhộn nhịp của Tết Kỷ Hợi 2019 đang về.
Ngắm nhìn những chậu quất, hoa, cây cảnh ở Hội An được bố trí trang trọng trong nhiều ngôi nhà, góc phố, công sở, trường học ở nhiều nơi trong cả nước.
Mới thấu hiểu bao mồ hôi, công sức của người trồng quất.
Những người nông dân bình dị ấy đã thổi hồn vào hoa, cây trái để góp thêm hương sắc cho ngày xuân.
Góp thêm ý nghĩa cho cuộc sống.
Để mỗi người, mỗi nhà đón Tết vui xuân, ấm áp.